Các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Hai năm tù giam là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Tuyên phạt bị cáo Nguyễn Nguyên Thủy, 30 tuổi.
trú tại huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai về tội giết người.
Theo cáo trạng, Thủy và một người phụ nữ có quan hệ tình cảm với nhau.
Từ năm 2020, nhưng đến năm 2022, cả hai đã chia tay.
Và vẫn còn liên lạc đi chơi với nhau.
Vào ngày 16 tháng 10 năm 2022, sau khi nhậu xong.
Thủy đến chỗ làm của nạn nhân.
Thủy dù nạn nhân đi nhà nghỉ nhưng người này không đồng ý.
Dẫn đến xô xát nên Thủy bỏ về.
Trên đường về, Thủy bị người phụ nữ trên nhắn tin chửi.
Nên tức giận mua dao quay lại đâm nạn nhân nhiều nhát.
Khiến nạn nhân bị thương tật tỷ lệ 52.
Đến dự đám cưới của người quen, lợi dụng lúc gia đình chủ nhà.
Không có người trông coi, Nguyễn Ngọc Bộ đã trộm cắp số tiền.
Gần 30 triệu đồng.
Đối tượng vừa bị công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Về hành vi trộm cắp tài sản. Ngày 6 tháng 8, Bộ đến dự đám cưới của người quen khi phát hiện.
Gia đình không có người trông coi, Bộ đã đi vào các phòng lục lọi.
Và phát hiện có một con lợn đất đựng tiền.
Lúc này Bộ đập heo đất thì thấy có nhiều tiền.
Nên đã chọn những tờ tiền có mệnh giá lớn bỏ túi quần.
Số còn lại bỏ để lại ở trong phòng rồi tiếp tục sang tiệc cưới.
Sau đó rời khỏi đám cưới ra về.
Qua xác minh, lực lượng công an xác định số tiền Bộ lấy trộm.
Là gần 30 triệu đồng.
Đối tượng đã dùng tiêu xài cá nhân.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên xét xử sơ thẩm.
Vụ án hình sự tuyên phạt Nguyễn Văn Rê 2 năm 6 tháng tù.
Về tội mua bán tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Theo cáo trạng vào năm 2021, sau khi chấp hành án tại trại giam.
Kênh 7 Bộ Công an về tội trộm cắp tài sản, Rê gặp lại Hiền là bạn tù.
Và Tú là bạn của Hiền.
Biết Tú có một khẩu súng định bán với giá 1,5 triệu đồng.
Rê đã mua và mang cất giấu tại phòng trọ.
Ngày 5 tháng 8 năm 2022, Rê trộm cắp tài sản của người dân.
thì bị bắt quả tăng
Tăng, khám xét nơi ở của Rê, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Minh.
Đã thu giữ một khẩu súng.
Qua giám định, khẩu súng này là vũ khí quân dụng.
Sau đó Rê bị khởi tố và tạm giam.
Vào ngày 24 tháng 7 năm 2023, Rê bị Tòa án Nhân dân huyện An Minh.
Tuyên phạt 2 năm 9 tháng tù về tội trộm cắp tài sản.
Chiều qua, trong phần thẩm vấn tại phiên tòa xét xử vụ nâng khống giá cây xanh.
Tại Hà Nội, cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Đã phủ nhận hầu hết các nội dung trong lời khai trước đó.
Của các bị cáo có liên quan, phủ nhận vai trò chỉ đạo trong vụ án này.
Tại phần xét hỏi, bị cáo Nguyễn Đức Trung bị cách ly trong hầu hết thời gian.
Và chỉ được đưa vào phòng xử khi tới phần trả lời thẩm vấn của mình.
Trong đó bị cáo Bùi Văn Mận, nguyên giám đốc công ty Sinh Thái Xanh khai.
Khi đang trốn nợ tại tỉnh Lâm Đồng thì được bị cáo Trung gọi về.
Để tham gia dự án trồng cây trên địa bàn thủ đô.
Mận về Hà Nội lập công ty, 3 tháng sau thì nhận dự án trồng cây cho thủ đô.
Thực tế, kết quả điều tra xác định công ty Sinh Thái Xanh không đủ năng lực thực hiện đấu thầu.
Các bên không góp vốn điều lệ, không có thiết bị máy móc, đội ngũ kỹ sư.
Hồ sơ năng lực đều được làm khống.
Được triệu tập tới tòa, nguyên giám đốc Sở Xây dựng Hà Nội Lê Văn Dục cho biết.
Trước khi bị cáo Trung về làm Chủ tịch UBND tp Hà Nội.
Các hoạt động trồng chăm sóc cây xanh của thành phố đang thực hiện rất trơn tru, ổn định.
Đấu thầu với một doanh nghiệp nhà nước có uy tín.
Nhưng sau đó bị cáo Trung đã nói chuyện về công ty sinh thái xanh có năng lực, giá cây rẻ.
Sau đó đốc thúc ép buộc ông phải liên lạc với Mận để công ty của Mận trồng cây cho thành phố.
Do vậy, ông Dục phải thực hiện theo ý kiến này của bị cáo Trung.
Gọi điện cho Mận để tạo điều kiện cho tham gia các dự án trồng cây.
Trình bày tại tòa, bị cáo Nguyễn Đức Trung phủ nhận việc đã gọi điện nói bị cáo Mận về Hà Nội để trồng cây.
Phủ nhận việc đã chỉ đạo các bị cáo khác tạo điều kiện cho bị cáo Mận trồng cây tại các dự án trên địa bàn.
Sáng nay ngày 26 tháng 8, phiên tòa chuyển sang phần tranh luận.
Chuẩn bị súng đạn để giải quyết mâu thuẫn, Nguyễn Văn Linh trú tại xã Đức Chánh, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tư Nghĩa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp và tạm giữ hình sự để điều tra.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tư Nghĩa phối hợp với công an xã Nghĩa Phương và các đơn vị liên quan.
Tiến hành kiểm tra một nhà trọ ở xã Nghĩa Phương, huyện Tư Nghĩa, phát hiện đối tượng Linh đang tàng trữ hai khẩu súng.
Viên đạn, nhiều viên đạn trì, một dao, một kìm cộng lực và một số vật dụng khác.
Đối tượng khai nhận chuẩn bị vũ khí để giải quyết mâu thuẫn cá nhân, tuy nhiên chưa kịp sử dụng thì bị lực lượng công an phát hiện.
Liên quan đến vụ việc người phụ nữ trói bé trai 8 tuổi vào cột điện đánh đập, hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 10.
Tp Hcm đã tiến hành bắt tạm giam và làm rõ các tình tiết.
Bước đầu, nghi can Lê Thị Diễm Trang, 35 tuổi, trú tại địa phương, đã thừa nhận hành vi hành hạ trẻ em.
Qua khám xét thu giữ một số tăng.
Vật mà Trang dùng để trói, đánh đập bé trai 8 tuổi.
Theo điều tra, bé trai là con người hàng xóm cạnh nhà Trang, do bận đi làm nên khi bé trai nghỉ hè từ tháng 6 đến nay.
Bố của bé đã gửi nhờ Trang chăm sóc dạy kèm.
Trang khai nhận vì bé không nghe lời, không chịu học bài nên từ đó đến nay đã hơn 10 lần đánh đập cháu bé.
Trong đó có 3 lần Trang hành hạ cháu bé có sự chứng kiến của một bé gái là chị ruột của bé trai này.
Khi Trang trói bé trai vào cột điện, đánh đập được camera an ninh khu dân cư ghi nhận lại.
Và đồng thời có sự chứng kiến của một số người dân nên họ bức xúc trình báo công an địa phương.
Cơ quan công an đã kiểm tra phát hiện trên cơ thể bé trai có 15 dấu vết bầm tím do Trang gây ra.
Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai vừa bắt giữ thành công đối tượng Lê Đức Duy.
Trú tại xã Minh Xuân, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đây là đối tượng chuyên lừa đảo trên mạng xã hội bằng hình thức mua bán điện thoại ảo.
Tại cơ quan điều tra, Duy khai nhận đã lập tài khoản Facebook có tên.
Là Duy Khanh để đăng bán điện thoại di động iPhone rẻ hơn giá thị trường.
Với mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khi khách hàng muốn mua điện thoại, Duy yêu cầu chuyển tiền trước hoặc đặt cọc.
Thì mới gửi điện thoại rồi chiếm đoạt luôn số tiền của khách hàng.
Qua đấu tranh ban đầu, Duy khai nhận từ tháng 1 đến nay đã thực hiện lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của hơn 30 bị hại.
Thưa quý vị, với sự tiện lợi thì mua bán hàng thông qua mạng xã hội.
Đã trở thành một thói quen của nhiều bạn trẻ hiện nay.
Sự phát triển nở rộ của những sản phẩm được quảng cáo thông qua mạng xã hội.
Đã hình thành nên một công việc tương đối mới mẻ, đó là chuyên làm các video clip.
Để review, đánh giá các sản phẩm và đăng tải trên mạng xã hội.
Với những người là chuyên gia có uy tín và có phương pháp khoa học được chứng nhận.
Thì đây cũng là kênh tham khảo tương đối tốt, giúp cảnh báo với người mua.
Và tăng trách nhiệm của người bán.
Tuy nhiên cũng có không ít những cá nhân đăng tải các video clip đánh giá sản phẩm.
Mang tính chủ quan, thiếu kiểm chứng, khiến nhiều người xem hoang mang, lo lắng.
Gây ảnh hưởng tiêu cực đến việc kinh doanh online.
Vứt sản phẩm vào thùng rác.
Đưa ra những câu nói dìm hàng mang tính chủ quan cá nhân.
Đánh giá chất lượng sản phẩm không dựa trên các phương pháp khoa học.
Được cơ quan chuyên môn công nhận.
Nhiều bạn trẻ hiện nay đang chọn đánh giá các sản phẩm theo cách riêng của mình.
Không theo quy chuẩn và cũng không chắc được sự đón nhận của người xem.
Thật ra khi mà xem những cái video đấy.
Thì tôi cũng chỉ tin được một phần.
Và mình vẫn phải thử và trải nghiệm được thì mình mới biết được ấy ạ.
Bởi vì đôi khi là những cái quán đấy người ta sẽ thuê.
Hoặc là người ta sẽ dùng thuê những cái người đấy để review và để quảng cáo quán của mình.
Hoặc là để dìm những cái quán đối thủ ấy ạ.
Và tôi thấy đấy là một cái hình thức không được lành mạnh.
Nói thật là mình cũng là một người bán nhiều mặt hàng làm đẹp.
Thì khi xem được những video như thế.
Thì mình cũng thấy khá lo.
Lỡ một ngày nào đó thì những sản phẩm mình bán.
Bị một người reviewer có tầm ảnh hưởng.
Chê thậm tệ như kiểu vứt vào giọt rác như thế.
Thì sẽ không bán được hàng nữa và sẽ có nguy cơ tồn hàng rất nhiều.
Góc độ pháp luật, nhiều chuyên gia cho rằng.
Người bán hàng có thể khởi kiện người có những phát ngôn sai sự thật.
Gây ảnh hưởng đến uy tín, gây thiệt hại kinh tế đến hoạt động kinh doanh của mình.
Đưa những thông tin để nhằm.
Hạ thấp uy tín, giá trị của các cái sản phẩm tương tự của đối thủ cạnh tranh.
Với những cái thông tin họ đưa ra.
Nếu trong trường hợp mà không có sự kiểm chứng một cách rõ ràng.
Về cái chất lượng của các cái sản phẩm bị họ dìm hàng như thế kia.
Thì nó sẽ dẫn đến một cái hậu quả rất là to lớn.
Và thiệt hại về mặt tài sản cũng như uy tín của các cái đối thủ trong cùng thị trường của họ.
Những đơn vị cung cấp bán các sản phẩm mà bị thiệt hại hoàn toàn có thể khởi kiện.
Những người này ra tòa để mà yêu cầu bồi thường.
Ở góc độ xã hội, đã có các trường hợp những người có tầm ảnh hưởng trên mạng xã hội.
Là các KOL, KOC bị cộng đồng mạng tẩy chay vì những video thiếu khách quan, mang những mục đích cá nhân của mình.
Theo các chuyên gia, đây là sự đào thải tự nhiên và cần thiết của cư dân mạng.
Với những hành động thiếu tính xây dựng như vậy.
Bây giờ hiện nay là chúng ta đang đánh giá những cái người mà chúng ta thấy là họ được nhiều người.

nhận xét v v
Thì ngay cả những trong trường hợp này thì cũng chưa chắc đã là chính xác.
Vì vậy chúng ta cần phải cảnh giác với tất cả những cái nhận xét mà mình thấy là nó mang tính chủ quan hoặc là chụp mũ.
Thì chúng ta phải thận trọng.
Đặc biệt là cái thái độ cũng như cái thái độ mà không chân thành cũng như là cái thái độ mà không xây dựng của những cái người nhận xét này.
Thì chúng ta có thể nhận ra ngay là họ có ý đồ chủ quan hay không.
Tôi nghĩ là mọi người có quyền tự do ngôn luận.
Và thực ra là chúng ta là những cái người xem ấy.
Thì chúng ta cũng sẽ có cái sự chọn lọc nhất định.
Nếu mà mình không thích cái nội dung đấy thì mình hoàn toàn có thể bỏ qua.
Mua bán hàng trên mạng xã hội sẽ vẫn là một thói quen với nhiều người trong thời gian tới.
Trở thành người tiêu dùng thông thái là khi chọn sản phẩm dựa trên những thông tin chính thống được kiểm chứng.
Và với những phương pháp khoa học được cơ quan chức năng công nhận.
Cục Tuyên huấn Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam phối hợp với Bộ Công an, Quân chủng Hải quân, Bộ.
Cảnh sát biển Việt Nam vừa tổ chức hội nghị thông tin tuyên truyền về biển đảo và Quỹ vì biển đảo Việt Nam năm 2024.
Cho các cơ quan đơn vị phía Nam.
Tại hội nghị, các đại biểu đã được thông qua các chuyên đề gồm tình hình Biển Đông hiện nay.
Kết quả bảo vệ chủ quyền biển đảo 6 tháng đầu năm và phương hướng nhiệm vụ thời gian tới.
Một số kết quả chính sau 5 năm hoạt động Quỹ vì biển đảo Việt Nam và phương hướng nhiệm vụ thời gian tới.
Vấn đề gỡ thẻ vàng của Liên minh châu Âu đối với hải sản Việt Nam.
Kết quả chính chương trình Cảnh sát biển đồng hành cùng ngư dân vươn khơi bám biển.
Đây là những nội dung rất quan trọng, có ý nghĩa thiết thực, giúp đội ngũ báo cáo viên các cấp.
Có được những thông tin đầy đủ để tuyên truyền sâu rộng trong bộ đội, dân quân tự vệ và nhân dân trong thời gian tới.